Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Tiểu mục này mở để tiếp nhận các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra.
Và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộpthưtruyềnhinhnhân dân a gmail com.
Hoặc Facebook hộp thư truyền hình nhân dân.
Đã nhận được 20 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Nguyễn Thanh Tuyền ở tỉnh Cà Mau, Tạ Ngọc Hồi ở thành phố Hà Nội.
Tạ Đức Minh, tỉnh Lào Cai có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Hoàng Đăng Đạt, tỉnh Hưng Yên, Lương Thị Minh Tâm, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có thư hỏi về chế độ chính sách.
Khán giả Nguyễn Thúy Minh, tỉnh Đồng Nai, Phạm Thị Bích, Phạm Thị Lan, Phạm Thị Nghi, thành phố Hà Nội.
Có đơn khiếu nại về trật tự xây dựng.
Trong tuần đã có 6 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Trong chương trình hôm nay.
Chúng tôi mời luật sư Lê Ngọc Sơn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lê Ngọc Sơn, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, khán giả của truyền hình nhân dân là bà Phạm Thị Luyến ở tỉnh Ninh Thuận.
Công tác tại một đơn vị sự nghiệp công lập.
Hàng tháng, viên chức tại cơ quan bà Luyến được nhận phụ cấp độc hại.
Bà Luyến hỏi, khoản phụ cấp độc hại này được đưa vào làm cơ sở để tính tiền làm thêm giờ không?
Thưa luật sư.
Về câu hỏi của bà Phạm Thị Luyến thì được quy định trong chế độ tiền lương làm việc ban đêm, làm thêm giờ.
Đối với cán bộ công chức, viên chức theo quy định tại tiết A1 điểm A khoản 2 mục 2.
Thông tư liên tịch số 08 năm 2005 ngày 5 tháng Giêng năm 2005.
Của Liên Bộ Nội vụ, Bộ Tài chính thì tiền lương giờ dùng làm căn cứ để tính trả tiền lương.
Làm việc vào ban đêm, làm thêm giờ được xác định bằng tiền lương của một số tháng.
Chia cho số giờ làm việc tiêu chuẩn trong một tháng.
Trong đó, tiền lương của một tháng bao gồm mức lương hiện hưởng.
Các khoản phụ cấp lương và hệ số chênh lệch, bảo lưu đối chiếu với quy định trên.
Trường hợp viên chức nếu có thời gian thực tế làm việc thêm giờ tại vị trí công tác chuyên môn.
Được tính hưởng các phụ cấp độc hại theo quy định của pháp luật.
Khoản phụ cấp độc hại là khoản phụ cấp lương được đưa vào làm cơ sở để tính lương làm thêm giờ.
Thưa luật sư, truyền hình Nhân dân nhận được thư của ông Vũ Ngọc Tênh ở thành phố Hà Nội.
Ông Tênh cho biết, ông tham gia chiến đấu ở chiến trường miền Đông Nam Bộ.
Từ tháng 5 năm 1971 đến tháng 9 năm một nghìn chín.
Ông bị mắc bệnh về thần kinh 15 năm nay, hiện dùng thuốc do bệnh viện tâm thần phát hàng tháng.
Ông Tênh hỏi, ông có được hưởng chế độ đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học không?
Nếu muốn được hưởng thì ông cần phải làm những thủ tục gì?
Về câu hỏi trong thư của ông Vũ Ngọc Tênh được trả lời như sau.
Theo quy định tại Điều 39 Nghị định số 31 ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về điều kiện xác nhận đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Đã công tác, chiến đấu, phục vụ chiến đấu từ ngày 1 tháng 8 năm 1961 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Tại các vùng mà quân đội Mỹ đã sử dụng chất độc hóa học ở các chiến trường B, C, K.
Kể cả 10 xã Vĩnh Quang, Vĩnh Giang, Vĩnh Tân, Vĩnh Thành, Vĩnh Ô, Vĩnh Khê, Vĩnh Hà.
Vĩnh Lâm, Vĩnh Sơn và Vĩnh Thủy thuộc huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Do nhiễm chất độc hóa học dẫn đến một trong các trường hợp bệnh tật sau.
Mắc bệnh theo danh mục bệnh tật do Bộ Y tế quy định làm suy giảm khả năng lao động từ 21% trở lên.
Vô sinh, sinh con dị dạng, dị tật theo danh mục dị dạng, dị tật do Bộ Y tế quy định.
Các giấy tờ, quy trình xác lập hồ sơ được quy định tại thông tư số 05 ngày 15 tháng 5 năm.
Và thông tư số 16 ngày 30 tháng 7 năm 2014 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trường hợp của ông nếu có đủ điều kiện và các giấy tờ theo quy định nêu trên.
Thì liên hệ với cơ quan lao động thương binh và xã hội ở địa phương nơi ông ở.
Để được xem xét, hướng dẫn và giải quyết theo thẩm quyền.
Ông Trần Đức Tuấn ở tỉnh Bình Thuận trúng tuyển sát hạch giấy phép lái xe hạng C.
Vào ngày 11 tháng 6 năm 2018.
Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải, do chưa có phôi giấy phép nên đến ngày 22 tháng 8 năm 2018.
Ông Tuấn mới nhận được giấy phép lái xe và ngày có hiệu lực là ngày này.
Trong khoảng thời gian từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 22 tháng 8.
Ông Tuấn điều khiển xe tải để chở hàng cho công ty và xe bị lật.
Ông Tuấn đã yêu cầu công ty bảo hiểm giải quyết bồi thường, nhưng hồ sơ bồi thường bị từ chối.
Với lý do ngày giấy phép lái xe của ông có hiệu lực sau ngày bị tai nạn.
Ông Tuấn hỏi ông có thể làm đơn đề nghị điều chỉnh ngày có hiệu lực của giấy phép lái xe.
Để bổ sung hồ sơ bồi thường được hay không?
Theo quy định tại khoản 2 điều 58 Luật Giao thông đường bộ quy định.
Người lái xe khi điều khiển phương tiện phải mang theo giấy phép lái xe phù hợp với loại xe được phép điều khiển.
Việc công dân điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ tham gia giao thông không mang theo giấy phép lái xe.
Là vi phạm pháp luật về giao thông đường bộ.
Công ty bảo hiểm từ chối hồ sơ bồi thường là có cơ sở của pháp luật.
Về việc xin xác nhận lại ngày có hiệu lực của giấy phép lái xe.
Đề nghị ông Trần Đức Tuấn làm đơn kiến nghị với Sở Giao thông Vận tải nơi cấp giấy phép lái xe.
Để được hướng dẫn, xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.
Xin cảm ơn luật sư Lê Ngọc Sơn.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập hộp thư đã trình phát các clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi nội dung hình ảnh.
Trong tuần qua, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được phản ánh của người dân tại tỉnh Đồng Tháp.
Về việc thời gian gần đây, tuyến đường Hồ Chí Minh đi ngang qua chợ Đường Thét, huyện Tháp 10 xuất hiện một đoạn đã xuống cấp trầm trọng.
Mặt đường bị bong chóc tạo thành những ổ voi, ổ gà gây khó khăn và nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Người dân tại đây cho biết đoạn đường này đã xuống cấp khoảng hơn một tháng nay.
Những ổ voi, ổ gà này vào những ngày mưa tạo thành những vũng nước lớn trên đường.
Còn mùa nắng thì bụi trắng đường, đá rải rác khắp mặt đường.
Đường xuống cấp tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho các phương tiện cơ giới.
Đã có nhiều trường hợp người lưu thông bị ngã do vấp phải các ổ gà, ổ voi này, đặc biệt là vào ban đêm.
Người dân nơi đây đã nhiều lần mua đá tự dặm vá nhưng vẫn không khắc phục được.
Nguyên nhân là do xe có tải trọng lớn lưu thông nhiều.
Đề nghị các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp sửa chữa, giảm vá, khắc phục tình trạng trên.
Để tránh xảy ra tai nạn, bảo đảm an toàn giao thông cho người dân địa phương.
Tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, người dân phản ánh tình trạng bãi rác An Thới đã trở nên quá tải.
Khiến rác chất thành đống cao.
Các hộ dân sinh sống quanh khu vực khu phố 7 thị trấn An Thới lo ngại về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do rác thải gây ra trong thời gian tới.
Được biết ban đầu bãi rác An Thới quy hoạch với quy mô 5 hectare nằm khuất sâu trong rừng.
Cách mặt lộ khu phố 7 hơn 100 mét.
Nhưng sau hơn 20 năm tồn tại theo công nghệ trôn lấp hở, hầu hết đều mang tính chất tạm thời.
Không hợp vệ sinh, không kiểm soát mùi hôi và nước rỉ rác, không có chống thấm đáy.
Không có tường bao quanh xung quanh rác nên xảy ra tình trạng quá tải đến mức Sở Tài nguyên Môi trường.
Tỉnh Kiên Giang đã đưa bãi rác này vào danh sách cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng từ nhiều năm trước.
Nhưng vì nhiều lý do, nơi đây vẫn phải nhận rác từ các khu vực khác đổ về.
Khiến cho quá tải thêm chất chồng quá tải.
Và hệ lụy là rác không chỉ trồng cao, tràn ra mặt đường mà còn rò rỉ nước bẩn khắp nơi.
Đặc biệt là mùi hôi và ruồi của bãi rác còn phát tán, làm ảnh hưởng đến dân cư cách đó hàng trăm mét.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại tỉnh Kiên Giang có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.